Thông tin liên quan đến biến thể Omicron.
Mới đây, phát biểu với truyền thông, ông Cao Phúc cho rằng Omicron có khả năng thoát miễn dịch mạnh mẽ của biến thể Beta và khả năng lây truyền mạnh mẽ của biến thể Delta.
Ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc mới đây cho biết.
Biến thể Omicron là sự kết hợp giữa các biến thể Beta và Delta, nhưng dù đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2 nên vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả.
Theo ông, sẽ mất ít nhất 2 tuần để tìm ra mức độ nguy hiểm của biến thể cũng như việc liệu nó có thay thế Delta để trở thành biến thể vượt trội nhất hay không.
Nhưng về mặt virus học, khả năng gây bệnh của virus sẽ yếu đi khi nó cố gắng tồn tại.
Theo ông Cao Phúc, không thể loại trừ khả năng sẽ có nhiều đột biến xảy ra hơn, nhưng cho dù virus đột biến thế nào.
Thì vẫn là SARS-CoV-2 mà các loại vaccine hiện có vẫn sẽ có hiệu quả, mặc dù hiệu quả giảm sút.
Ông đặc biệt lưu ý, vaccine đóng một vai trò quan trọng trong việc ngăn ngừa các ca bệnh nặng, tử vong và nhập viện.
Dựa trên tình hình hiện tại của đại dịch, ông dự đoán Trung Quốc sẽ thực hiện chính sách không COVID-19 năng động ít nhất cho đến cuối mùa xuân năm 2022.
Vì trong thời gian này chắc chắn sẽ có những trường hợp nhập cảnh có thể gây ra sự lây lan trong cộng đồng.
Về việc khi nào đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc.
Giám đốc CDC Trung Quốc cho rằng không ai có thể dự đoán được, nhưng tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu sẽ là yếu tố chính cần phải xem xét.
Ông cũng tiết lộ rằng các nhà chức trách và chuyên gia Trung Quốc đang thảo luận về việc sử dụng các loại vaccine khác nhau làm mũi tiêm nhắc lại.
Vì các nghiên cứu trước đây cho thấy phương pháp này sẽ mang lại hiệu quả bảo vệ tốt hơn.
Theo ông Cao Phúc, với SARS-CoV-2, cần tỷ lệ tiêm phòng ít nhất 85% để đạt miễn dịch cộng đồng.
Ông nhấn mạnh, điều quan trọng hơn không phụ thuộc vào bao nhiêu người ở Trung Quốc.
điều quan trọng hơn là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng mà là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng
Để thiết lập khả năng miễn dịch cộng đồng thực sự trên toàn cầu chứ không phải ở một quốc gia cụ thể.
Liên quan tới biến thể mới Omicron, thế giới đang chờ đợi dữ liệu để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron đối với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron đã cung cấp những thông tin hữu ích, trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Tùy vào thời gian khác nhau, người nhiễm biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2 có thể có những biểu hiện khác nhau, đặc biệt là vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi, thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
WHO cho rằng Omicron có nguy cơ tái nhiễm cao, nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận biến thể này có khả năng chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ so với chủng.
Tuy nhiên, mọi người vẫn phải cảnh giác và phản ứng phù hợp nếu phát hiện ra các dấu hiệu nhiễm biến thể mới.
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng khi mắc biến thể mới, nhưng các bác sĩ ở Nam Phi, nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron, đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uben Pillay liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron như cảm thấy mệt mỏi, đau nhức cơ thể, ho, sốt.
Các dấu hiệu khác có thể xuất hiện là đổ mồ hôi ban đêm, khi đó quần áo chăn ga của người bệnh bị ướt đẫm.
Dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù triệu chứng này rất hiếm xảy ra, nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ rằng các loại vaccine hiện tại sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19 và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh chỉ ra, liều tăng cường của một trong những loại vaccine dựa trên công nghệ mRNA được sử dụng rộng rãi.
Làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron của liều vaccine tăng cường vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào liên quan tới biến thể Omicron.
Tuy nhiên, số ca tăng ngày càng nhanh và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron tuy là một biến thể có tốc độ lây nhiễm nhanh hơn những biến thể trước đó của SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, chưa có thể kết luận biến thể này nguy hiểm hơn những biến thể trước đó.
Các nước cũng đang có những biện pháp ứng phó.
Và những hy vọng lạc quan về biến thể mới này.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo chủ trì họp trực tuyến toàn quốc, ban chỉ đạo quốc gia với ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dự họp tại đầu cầu trụ sở chính phủ có các thành viên ban chỉ đạo.
Là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí.
Trung ương Đảng, các phó thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Lãnh đạo các bang, bộ, ngành, trung ương, cơ quan.
Dự họp các điểm cầu ở các địa phương có bí thư thành ủy, tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và lãnh đạo các cơ sở ngành liên quan.
Phát biểu ý kiến mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Cuộc họp trực tuyến với 63 ban chỉ đạo phòng chống dịch các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương này.
Là cuộc họp phiên thứ 10 sau khi kiện toàn ban chỉ đạo.
Diễn biến dịch phức tạp, có nhiều ca mắc cộng đồng, ca chuyển nặng và ca tử vong.
Do đó, ban chỉ đạo họp để đánh giá, nhìn nhận lại tình hình kể từ cuộc họp ban chỉ đạo.
Ngày 20 tháng 11 đến nay, qua đó phân tích nguyên nhân, xác định nhiệm vụ.
Giải pháp, mục tiêu để triển khai trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị cuộc họp này cần thảo luận tập trung vào 8 nhóm công việc trọng tâm.
Cần đưa ra giải pháp cụ thể, trên tinh thần đó, bảo đảm thống nhất từ các ban chỉ đạo.
Các tỉnh, các huyện đến xã về mục tiêu, lộ trình, công tác phòng chống dịch.
Cần phải làm chặt chẽ, nghiêm túc, khoa học, phù hợp và hiệu quả.
Phân tích nguyên nhân các ca mắc trong cộng đồng.
Qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 có kinh nghiệm và bài học quý gì để chia sẻ với cả nước?
Cần phải bổ sung điều gì?
Thủ tướng khẳng định hiện nay đã đủ vaccine để tiêm nhắc lại, yêu cầu chậm nhất.
Đến ngày 31 tháng 12, phải tiêm đủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi ba cho các đối tượng.
Phải tiêm, phải có lộ trình để tiếp tục lộ trình mở cửa.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương báo cáo tình hình y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thuốc điều trị có đủ sử dụng không, cần tăng cường cái gì.
Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn?
Các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân.
Quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chia sẻ, dịch bệnh đã lưu hành trong cộng đồng có nguy cơ xuất hiện.
Các ổ dịch mới có khả năng bùng phát bất cứ lúc nào, nhất là tại các địa phương.
Mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Vì vậy, ông đề nghị thời gian tới cần phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, giảm tử vong, tiêm chủng vaccine.
Ông Long cũng cảnh báo.
Tiết đang chuyển mùa đông, xuân, thuận lợi cho sự phát triển và lây lan của virus.
Gia tăng giao thương đi lại dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2022, nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới.
Ông cũng nhấn mạnh, bên cạnh đó có tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác của một số đơn vị.
Người dân trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch sau một thời gian dài nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng và xuất xưởng.
Cả nước đã tiêm được 131 triệu liều, tỷ lệ bao phủ mũi một ít nhất là 96.
Và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là 76,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đã tiêm được 6,4 triệu liều.
tỷ lệ bao phủ ít nhất là chín mươi sáu bốn và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là bảy mươi sáu năm
Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,7% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Thanh Nhàn có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến bệnh viện khám sàng lọc.
Được biết có tới 99% các trường hợp chưa làm test nhanh dương tính khi làm xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà.
Và khi có kết quả dương tính đã đến phòng khám của Bệnh viện Thanh Nhàn để khám sàng lọc.
Theo bác sĩ Hường, điều này sẽ gây nguy hiểm bởi khi bệnh nhân tự di chuyển sẽ dễ có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bên cạnh đó sẽ gây tình trạng quá tải cho bệnh nhân, ảnh hưởng rất lớn đến việc phân luồng.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR, dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế, bệnh viện được giao 300 giường.
Trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường chia sẻ. Khi bệnh nhân tự test nhanh dương tính đến.
Sẽ khiến cho số giường ở tầng 2 quá tải và làm mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng ở tầng 3.
Vì vậy, bác sĩ Hường khuyến cáo, trong trường hợp người dân test nhanh tại nhà dương tính.
Cần khẩn trương khai báo với y tế phường, trung tâm y tế nơi bệnh nhân sinh sống.
Để được báo với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và xử lý kịp thời.
Trong thời gian chờ đợi, người bệnh phải liên hệ chặt chẽ với cán bộ y tế phường.
Về các triệu chứng, dấu hiệu của bệnh để được can thiệp kịp thời.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thành phố hiện có gần 90.000 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có khoảng 70 bệnh nhân điều trị tại nhà và nơi cư trú.
Khoảng 20 bệnh nhân điều trị trong các cơ sở y tế.
Để quản lý, theo dõi và điều trị cho số bệnh nhân này.
Thành phố đang dựa chủ yếu vào lực lượng y tế nhà nước.
Với 9 bác sĩ và trên 19.600 điều dưỡng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế nhà nước không chỉ có nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Mà còn đảm trách việc chăm sóc sức khỏe nói chung cho người dân.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng thông tin.
Thành phố hiện có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa.
Và hơn 6.220 phòng khám chuyên khoa.
Nếu lực lượng này tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong các đợt dịch Covid-19 vừa qua, khối y tế tư nhân tại tp hcm.
Đã tham gia phòng chống dịch trên tinh thần tự nguyện.
Góp phần điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Tuy nhiên, theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Nhà nước chi trả 100% kinh phí điều trị bệnh nhân COVID-19.
Với định mức khám chữa bệnh của nhà nước.
Các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 không đủ chi phí.
Để sớm bổ sung lực lượng y tế cho phòng chống dịch COVID-19.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép ngành y tế thí điểm huy động y tế tư nhân tham gia chăm sóc.
Điều trị f tại bệnh viện, tại nhà hoặc các cơ sở cách ly tập trung có thu phí.
Trên cơ sở tự nguyện có thỏa thuận giữa người bệnh.
Và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng nhấn mạnh.
Tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đứng trước thách thức lớn về nhân lực chống dịch khi không có chi viện từ trung ương.
Đòi hỏi phải huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Thành phố cần tạo cơ chế phù hợp để khối y tế tư nhân duy trì hoạt động.
Và tham gia hiệu quả hơn vào công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Lê Duy Tân, trưởng phòng giáo dục trung học, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Qua khảo sát có 80% phụ huynh học sinh đồng ý cho học sinh đi học.
Trực tiếp từ ngày 13 tháng 12 tới đây.
Cũng theo nhìn nhận của những người phụ trách chuyên môn bậc trung học cơ sở giáo dục đào tạo.
Từ ngày 5 tháng 9 đến nay, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Học sinh duy trì việc học qua internet.
Phương thức học tập này phù hợp trong hoàn cảnh thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Nhưng cũng hạn chế phần nào và cần phải có giải pháp để giúp học sinh có kiến thức tốt.
Đảm bảo việc học tập.
Ngành giáo dục đào tạo tp hcm sẽ thực hiện phương án dạy học trên internet.
Và khi có cơ hội tiếp tục thực hiện thêm phương thức học song song là trực tiếp.
Kế hoạch từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thí điểm dạy và học trực tiếp.
Với học sinh khối 9 và 12.
Sau 2 tuần thí điểm, thành phố sẽ tổng kết, đánh giá, xem xét quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp trên toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Báo cáo của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi mới đây cho thấy.
Số ca tử vong bất thường ở nước này tăng mạnh.
Số ca tử vong bất thường là do sự khác biệt giữa số người chết trong một giai đoạn nhất định.
với số ca tử vong trung bình trong cùng giai đoạn này năm trước đó.
Theo đó, số người chết bất thường tại Nam Phi trong tuần lễ tính đến ngày 28 tháng 11.
Là hơn 2.076 ca, gấp đôi tuần trước đó.
Thông tin này trái ngược với những dữ liệu ban đầu được đề cập gần đây về việc.
Các ca mắc COVID-19 ở Nam Phi có triệu chứng nhẹ.
Điều này đã tạo ra hy vọng rằng biến thể Omicron sẽ không nguy hiểm như những biến thể trước đó.
Vào ngày 9 tháng 12, Nam Phi cho biết nước này ghi nhận hơn 22.400 ca mắc COVID-19.
Nhưng chỉ 22 ca tử vong.
Cùng ngày, bác sĩ Thiero Battle, quản lý vấn đề dịch COVID-19 tại châu Phi.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói số ca bệnh mới tại Nam Phi đã tăng 255% trong 7 ngày qua.
Nhưng số bệnh nhân mắc Covid-19 chỉ chiếm 6% giường cấp cứu.
Kết quả này cũng tương đồng với dữ liệu từ Viện Quốc gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD.
Cho thấy chỉ 1/3 số bệnh nhân COVID-19 nhập viện có triệu chứng nặng.
Dữ liệu gồm 1.633 ca bệnh được điều trị tại các bệnh viện từ ngày 14 tháng 11 đến ngày 8 tháng 12.
Tuy nhiên, NICD cũng nói phải mất rất nhiều tuần để tổng hợp đầy đủ thông tin từ các bệnh viện.
Đến nay, thống kê các ca tử vong bất thường được coi là một cách theo dõi COVID-19 chính xác hơn.
Là các ca tử vong được ghi nhận chính thức.
Như tại Nam Phi, thống kê chính thức chỉ nhận được hơn 90.000 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Nhưng số ca tử vong bất thường trong suốt đại dịch ở nước này lên đến 275.000 ca.
Ông Albert Bourla nhấn mạnh.
Tôi nghĩ chúng ta sẽ cần đến liều thứ tư. Tôi đã nói điều đó nhiều lần.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện ở Mỹ vào tuần trước và được phát hiện tại ít nhất 20 bang.
Chúng tôi sẽ xem xét dữ liệu cụ thể trong thực tế để xác định xem liều thứ ba có chống lại biến thể Omicron tốt hay không.
Và trong bao lâu. Giám đốc điều hành Bourla giải thích thêm.
Trước đây tôi dự kiến khi mọi người tiêm xong mũi thứ ba, phải tới 12 tháng sau mới tiêm đến mũi thứ tư.
Nhưng mốc thời gian đó có thể cần rút ngắn hơn vì chúng tôi có rất ít thông tin về biến thể Omicron.
Nên đành chờ xem diễn biến thực tế.
Ngày 8 tháng 12, giám đốc Pfizer cho biết vaccine ngừa COVID-19 hai mũi tiêm và mũi nhắc lại có vẻ có hiệu quả chống biến thể Omicron.
Tuy nhiên, nếu chỉ tiêm hai liều thì sẽ ít hiệu quả hơn.
Một số chuyên gia đã nghi ngờ về sự cần thiết của việc tiêm bổ sung vaccine.
Và lưu ý các công ty như Pfizer có lợi ích tài chính trong việc bán nhiều mũi tiêm vaccine hơn.
Thậm chí các chuyên gia còn cho rằng hai mũi tiêm vẫn có tác dụng ngăn bệnh nặng, nhất là ở những người trẻ.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia Mỹ, bao gồm cả các quan chức y tế của chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã ủng hộ mũi tiêm thứ ba, nhất là trước nguy cơ từ biến chủng Omicron.
Chuyên gia dịch tễ học của bang California Eric Capen mới đây cho biết.
Hệ thống giám sát nước thải của bang đã tìm thấy các dấu hiệu của Omicron ở các hạt Sacramento và Merced.
Chuyên gia dịch tễ học Eric Capen nhận định, chắc chắn Omicron đang lây lan ở khắp các bang California.
Giới chức thành phố Houston ở bang Texas vào hồi đầu tuần cũng phát hiện các dấu hiệu của Omicron.
Và chỉ vài ngày sau đó, một bệnh viện của thành phố này đã ghi nhận 8 trường hợp nhiễm biến thể này.
Các ca mắc Omicron ở California đã được phát hiện ở Los Angeles.
Alameda và San Francisco, trong đó trường hợp ở San Francisco là ca mắc Omicron được phát hiện đầu tiên ở Mỹ.
Các ca nhiễm Omicron tới nay đã xác nhận ít nhất ở 21 bang của nước Mỹ.
Và được dự báo sẽ còn tiếp tục lan rộng hơn trong thời gian tới đây.